Còn tại thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân phường 7, quận 10 đã phát thông báo tìm kiếm người dân có liên quan đến ca nhiễm COVID-19.
Từng đến siêu thị Co.op Mart Lý Thường Kiệt, số 497 đường Hòa Hảo từ ngày 17 tháng 7 đến hết ngày 23 tháng 7.
Cơ quan chức năng kêu gọi những người từng đến siêu thị vào thời gian này cần khai báo với y tế địa phương để được hướng dẫn giám sát, xét nghiệm cách ly y tế theo quy định.
Người dân có thể gọi số điện thoại 0909 807 700 gặp bà Phù Thúy Mai, trưởng trạm y tế phường 7, hoặc số điện thoại 0907 070 187 gặp ông Đào Trường Giang, nhân viên phòng chống dịch để được hướng dẫn cụ thể.
Ngành y tế tp hcm hiện đang điều trị cho 37.407 ca F0, trong đó 619 bệnh nhân có diễn biến nặng đang phải thở máy, 12 F0 được can thiệp ECMO.
hiện thành phố hồ chí minh
Chí Minh vẫn đang cùng với các tỉnh thành phía Nam tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đến hết ngày 1 tháng 8.